Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa phê duyệt đề án phát triển đô thị thông minh bền vững Việt Nam.
Giai đoạn 2018-2025 và định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Đề án phấn đấu đến năm 2020 xây dựng nền tảng cơ sở pháp lý phát triển đô thị thông minh.
Tiến hành công tác chuẩn bị đầu tư triển khai thí điểm ở cấp khu đô thị và đô thị.
Trong đó, thực hiện giả soát xây dựng khung pháp lý chung về phát triển đô thị thông minh bền vững.
Ban hành các cơ chế chính sách áp dụng cho các khu vực triển khai thí điểm.
Xây dựng và thí điểm triển khai áp dụng khung tham chiếu ICT phát triển đô thị thông minh.
Xây dựng hệ thống hạ tầng dữ liệu không gian đô thị.
Hợp nhất các dữ liệu đất đai xây dựng trên nền tảng GIS và các cơ sở dữ liệu khác.
Đến năm 2025 thực hiện giai đoạn 1 thí điểm.
Đến năm 2030, hoàn thành thí điểm, từng bước triển khai nhân rộng theo lĩnh vực, khu vực.
Hình thành mạng lưới liên kết các đô thị thông minh có khả năng lan tỏa.